Để bảo đảm an toàn và sức khỏe cho học sinh trong thời điểm nắng nóng khắc nghiệt.
Nhiều trường học tại thành phố Hải Phòng đã điều chỉnh giờ mở cổng trường cho học sinh.
Bố trí khu vực thoáng mát cho học sinh đến sớm ngồi đợi chờ vào buổi học.
Hiện tại các trường học đã khẩn trương bố trí nơi đợi, chỗ nghỉ tránh nắng cho học sinh đi học sớm.
Đã nhận được sự ủng hộ cao của các phụ huynh học sinh.
Ngoài có chỗ mát mẻ an toàn, các trường đều có giá sách để giúp học sinh cảm thấy.
Thời gian đợi đến giờ học không bị quá lâu, tránh nô đùa dưới thời tiết oi bức.
Đối với các nhà trường không bảo đảm những điều kiện trên.
Đề nghị dừng việc tổ chức học 2 buổi một ngày và học bán trú.
Việc bố trí khu vực chờ cho học sinh vừa đáp ứng được việc giữ an toàn.
Bảo vệ sức khỏe cho học sinh không bán chú.
Vừa tránh ảnh hưởng đến giờ nghỉ ngơi, sinh hoạt của học sinh bán trú.